Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Thêm một đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia hoạt động với quy mô đặc biệt lớn.
Đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công trong chuyên án 103H.
Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin.
Có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam.
Hai người này lợi dụng tàu đánh cá buôn lậu hàng hóa.
Nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển.
Tiếp đó tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Họ đặt khách sạn, thuê xe, phiên dịch, thuê kho và mua 100 tấn xi măng tập kết.
Tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD.
Đang làm thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển.
Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng.
và chỉ đạo bốc rỡ các bao tải chứa ma túy
Các bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng.
Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9, ban chuyên án đồng loạt khám xét các kho hàng.
Tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng, cảnh sát thu giữ 30 bao tải.
Mỗi bao khối lượng 25 kg đều chứa ma túy dạng ketamin, tổng khối lượng 750 kg.
Ngày 24 tháng 9, tại Hà Tĩnh, ban chuyên án bắt giữ Phạm Duy Khánh, 35 tuổi, ở.
Hà Tĩnh là lái xe khách.
khám xét xe ô tô cơ quan điều tra thu giữ hai mươi hai bao tải được giấu trong bình xăng
Hai bao tải được giấu trong bình xăng giả và giường nằm của khách.
Cùng chủng loại với 30 bao tải thu giữ tại Hải Phòng.
Kết quả giám định, 22 bao là ma túy ketamin, khối lượng 550 kg.
Theo tính toán, sau khi nhận 22 bao ketamin, các đối tượng sẽ cất giấu tổng cộng 52 bao.
Chứa 1,3 tấn ketamin lẫn trong các bao xi măng, vận chuyển bằng đường biển sang nước ngoài tiêu thụ.
Bàn chuyên án xác định Liêu Chí Hoài, 43 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Là người cầm đầu đường dây này, Lưu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng.
Thành lập công ty dược ở nước ngoài, sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất.
Để sản xuất ma túy tổng hợp. Ma túy thành phẩm được vận chuyển về Việt Nam.
Qua tuyến đường bộ, tập kết ở Thái Bình, sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng đã được cấp phép.
Nhập khẩu 64 loại tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn.
Trị giá hơn 5,7 triệu USD. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khởi tố vụ án.
Khởi tố 7 bị can tại Việt Nam. Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng đã từng vận chuyển.
Chót lọt 500 kg ma túy ketamin qua đường biển tiêu thụ.
Thưa quý vị, vào tối ngày 23 tháng 11, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra nguyên nhân.
Một cô gái tử vong nghi rơi từ tầng 9 của một chung cư. Nạn nhân được xác định 27 tuổi.
Quê tại Đắk Lắk mới chuyển tới đây ở cùng người thân được hơn một tuần.
Vào chiều ngày 23 tháng 11, người dân sống ở.
Block A, trung cư trên đường D1, phường Linh Tây, tp Thủ Đức, bất ngờ phát hiện một cô gái rơi từ tầng trên.
Xuống khu ban công ở tầng 4 nên trình báo. Ngay sau đó bảo vệ chạy lên kiểm tra.
Đồng thời gọi nhân viên y tế tới nhưng xác định nạn nhân đã tử vong.
Lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức ngay sau đó đã có mặt lấy lời khai những người liên quan.
Để phục vụ điều tra. Bước đầu xác định nạn nhân rơi từ tầng 9 xuống tầng 4.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Thuận Nam.
Tỉnh Ninh Thuận tổ chức phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ diễn ra.
Tại trạm đăng kiểm 8502D thuộc thôn Văn Lâm 3, xã Phước Minh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2021, ông Lê Tự Trị được bổ nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 8502D, Lê Tự Trị đã thỏa thuận nhận 186 triệu đồng của 5 chủ phương tiện.
Để tự ý thay đổi thông số kỹ thuật, nâng chiều cao, tải trọng.
Của 27 phương tiện mà không lập hồ sơ cải tạo theo đúng quy định.
Trong đó có 16 phương tiện đã đăng kiểm thành công, 11 phương tiện chưa được đăng kiểm do bị phát hiện.
Lê Tự Trị đã bị tuyên phạt tội nhận hối lộ với mức án 4 năm 6 tháng tù giam.
Các đối tượng Nguyễn Văn Tuấn Dân, Dương Văn Minh, Phạm Văn Thành, Lê Đức Dũng và Trương Minh Nam.
Bị tuyên phạt về hành vi đưa hối lộ với mức án 6 tháng đến 3 năm tù giam.
Liên quan đến vụ vận chuyển cháy phép chất ma túy số lượng lớn.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Văn Trung ở Điện Biên Phủ, thành phố Hải Dương.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trung bị phát hiện lái xe ô tô đến khu vực đường Điện Biên Phủ.
Nhận một kiện hàng bên trong nghi là chứa chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận số hàng trong kiện hàng là ma túy được gửi từ bên Đức về Việt Nam.
Trung nhận kiện hàng này để chuyển tiếp đến một địa chỉ khác.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 6 túi ni lông, 6 túi giấy bạc, hai gói giấy màu xanh.
Bên trong đều chứa chất bột màu vàng cát và kết quả giám định là ma túy loại MDMA, tổng khối lượng gần 7 kg.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cũng vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra về tội trộm cắp tài sản đối với Võ Thạch Nguyên.
Huỳnh Trọng Toán, Phạm Văn Thân, Nguyễn Quốc Trương.
Đồng thời cũng khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Thạch Nguyên, Huỳnh Trọng Toán và Phan Quốc Huy.
Để điều tra về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Võ Thạnh Nguyên, Huỳnh Trọng Toán, Phan Quốc Huy và các đối tượng khác bị phát hiện.
Đang tổ chức sử dụng ma túy tại nhà của Nguyên.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 2,98 gam ma túy đá và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, công an huyện Phú Hòa còn phát hiện nhóm đối tượng Võ Thạnh Nguyên, Phạm Văn Thân, Huỳnh Trọng Toán và Nguyễn Quốc Trương.
Là thủ phạm của hàng loạt vụ trộm cắp tài sản quy mô lớn trên địa bàn với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Nguyễn Đức Thắng sinh năm 1982.
Và Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1990 để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu các đối tượng Nguyễn Đức Thắng, Nguyễn Thị Huệ khai nhận từ tháng 10 năm 2022 cho đến tháng 11 năm hai nghìn.
Bằng hình thức bắt con nợ viết giấy vay tiền, giấy bán xe.
Thắng đã cùng với Huệ cho nạn nhân vay 3 lần với tổng số tiền 650 triệu đồng và lãi suất từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 4.000 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng mức lãi suất từ 109,5% một năm đến 146% một năm, chiếm đoạt trái phép số tiền trên 150 triệu đồng.
Thưa quý vị, thêm một đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia hoạt động với quy mô đặc biệt lớn vừa được Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Tấn ketamin ngụy trang trong các bao xi măng chuẩn bị vận chuyển ra nước ngoài tiêu thụ bằng đường biển đã bị thu giữ.
Theo thông tin từ ban chuyên án, từ đầu tháng 8 năm 2023, lực lượng chức năng nhận được thông tin có hai nghi phạm người Đài Loan sang Việt Nam.
Hai người này lợi dụng tàu đánh cá buôn lậu hàng hóa, nghi là ma túy vận chuyển từ Việt Nam đi nước ngoài tiêu thụ qua đường biển. Tiếp đó.
Tháng 9 năm 2023, 6 người trong đường dây nhập cảnh vào Việt Nam. Họ đặt khách sạn, thuê xe, phiên dịch, thuê kho và mua 100 tấn xi măng tập kết tại kho hàng ở quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Số xi măng trên thực chất chỉ dùng để ngụy trang cho lô hàng ma túy hàng chục triệu USD đang làm thủ tục xuất đi nước ngoài qua đường biển.
Ngày 20 tháng 9, hai đối tượng chính điều hành đường dây nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau đó, các đối tượng di chuyển đến kho hàng tại Hải Phòng và chỉ đạo bốc rỡ.
Bao tải chứa ma túy cất giấu trong kho xi măng. Nhận định thời cơ đến, sáng 22 tháng 9, ban chuyên.
họ đặt khách sạn thuê xe phiên dịch thuê kho và mua một trăm linh tấn xi măng từ việt nam

Đường dây này, Lưu Chí Hoài khai nhận cùng một số đối tượng thành lập công ty dược ở nước ngoài.
Sau đó lợi dụng mua tiền chất, hóa chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Ma túy thành phẩm được vận chuyển về Việt Nam qua tuyến đường bộ, tập kết ở Thái Bình.
Sau đó đưa sang Hải Phòng để xuất đi nước thứ ba.
Qua điều tra xác định, trong một năm qua, công ty của các đối tượng đã được cấp phép nhập khẩu.
Loại tiền chất, hóa chất, dung môi với số lượng gần 9.000 tấn, trị giá hơn 5,7 triệu USD.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can tại Việt Nam.
Quá trình điều tra làm rõ, các đối tượng đã từng vận chuyển chót lọt 500 kg ma túy ketamin qua đường biển tiêu thụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố Trần Quý Thanh.
Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Gọi tắt là Tập đoàn Tân Hiệp Phát, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích là con gái của ông Trần Quý Thanh cũng bị đề nghị truy tố về cùng tội danh.
Kết quả điều tra xác định lợi dụng quy định về cho vay, hợp đồng chuyển nhượng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hiệp Phát cùng hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Đã cho một số người vay lấy lãi dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng.
Khi cho vay, Trần Quý Thanh không làm hợp đồng vay tiền có cầm cố tài sản.
Mà buộc các doanh nghiệp cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng dự án cổ phần trong dự án.
Giá trị của các dự án bất động sản trong hợp đồng có giá trị thấp hơn nhiều lần so với thực tế.
Theo cơ quan điều tra, khi bên vay làm thủ tục chuyển nhượng tài sản cho bên Tân Hiệp Phát.
Ông Thanh chỉ đạo hai con gái làm thủ tục sang tên cho mình để nắm quyền kiểm soát định đoạt tài sản.
Mặc dù bên vay đã thực hiện nghĩa vụ trả đầy đủ gốc và nợ lãi theo thỏa thuận.
Nhưng ông Thanh vẫn dùng các thủ đoạn gian dối hoặc tạo ra các lý do để cố tình không trả lại tài sản và chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Ba cha con Chủ tịch Tân Hiệp Phát đã chiếm đoạt tài sản, dự án, thửa đất của một số cá nhân.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị các tài sản là 767 tỷ đồng.
Trước đó, ngày 10 tháng 4 năm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, thông tin từ Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc và xử lý nghiêm các đối tượng khai thác cát sông trái phép.
Khiến một cảnh sát bị thương nặng.
Khuya ngày 23 tháng 11, tổ tuần tra của công an huyện Trà Ôn gồm 4 cán bộ.
Thực hiện tuần tra đảm bảo an ninh trật tự lĩnh vực tài nguyên khoáng sản trên địa bàn huyện.
Qua đó phát hiện ghe gỗ không số hiệu và hai đối tượng đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hậu.
Tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng phương tiện và bắn chỉ thiên.
Nhưng các đối tượng vẫn ngoan cố không chấp hành, điều khiển xe ghe bỏ chạy.
Ghe của cát tặc đã va chạm với tàu của tổ tuần tra khiến cả bốn cảnh sát đều rơi xuống sông.
Trong đó đại úy Trần Hoàng Ngôi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và môi trường bị thương nặng.
Hai chân dưới gối của đại úy Ngôi bị đứt lìa, nghi do cuốn vào chân vịt của ghe.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Đại úy Ngôi được đồng đội khẩn trương đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Theo thông tin từ bệnh viện, do vết thương hai chân của đại úy Ngôi rất nặng.
Các bác sĩ buộc phải cắt bỏ nửa đùi phải và cắt bỏ trên gối chân trái.
Hiện đồng chí đã qua cơn nguy kịch.
Riêng với các đối tượng, sau khi xảy ra vụ việc, cả hai đã bỏ trốn.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã truy tìm được một đối tượng, tạm giữ phương tiện và đang truy bắt đối tượng còn lại.
Tòa án Nhân dân huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận sáng nay đã tổ chức phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 8502D nằm trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Theo cáo trạng, từ tháng 12 năm 2021, ông Lê Tự Trị được bổ nhiệm giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8502D.
Với nhiệm vụ được giao, Lê Tự Trị đã thỏa thuận nhận 186 triệu đồng của năm chủ phương tiện đều trú tỉnh Phú Yên.
Để thay đổi thông số kỹ thuật nâng chiều cao tải trọng của 27 phương tiện mà không phải lập hồ sơ cải tạo theo đúng quy định.
Trong đó có 16 phương tiện đã đăng kiểm thành công, 11 phương tiện chưa được đăng kiểm do bị tổ kiểm tra chuyên ngành phát hiện.
Xét thấy hành vi của các đối tượng đã xâm phạm đến các quy định của nhà nước về quản lý hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến hoạt động của cơ quan nhà nước.
Tòa án Nhân dân huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đã tuyên phạt Lê Tự Trị tội nhận hối lộ với mức án từ 4 năm 6 tháng tù giam.
Hành vi đưa hối lộ của các đối tượng Nguyễn Văn Tuấn Dân, Dương Văn Minh, Phạm Văn Thành, Lê Đức Dũng và Trương Minh Nam từ 6 tháng đến 3 năm tù giam.
Giết người chỉ vì món nợ 20.000 đồng, A Tị, chú huyện Đắk Lây vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 19 tháng 5.
Sau khi đã uống rượu, A Tị đến nhà của A Hóa ở cùng thôn để đòi nợ số tiền 20.000 đồng.
Khi đến nhà A Hóa, A Tị nhặt con dao dựa bên hông nhà, đi tìm và thấy A Hóa đang nằm trên võng.
Bực tức vì đòi nợ không thành, A Tị đã dùng dao gây sát thương ở vùng cổ của A Hóa.
A Hóa được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 12%.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo A Tị 8 năm tù giam về tội giết người.
Hôm nay, Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã làm rõ nhóm 35 đối tượng mang hung khí đi đánh nhau, gây náo loạn trên đường.
Trước đó do mâu thuẫn với một thanh niên ở xã Đức Lân, huyện Mộ Đức, 35 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 20.
trú tại thị xã Đức Phổ, di chuyển trên 10 xe mô tô, mang theo dao tự chế tuyếp sắt, vỏ chai bia.
Tụ tập trước nhà một người dân ở thôn Thạch Trụ Đông, xã Đức Lân, nẹt pô la hét chửi bới.
Và ném vỏ chai bia vào nhà người dân trên.
Sau đó nhóm này tiếp tục nẹt bô chạy gây náo loạn tại một số tuyến đường trên địa bàn xã Đức Lân. Nó sao mẹ nó có hơn chị mấy tuổi đâu, cỡ chị à.
Một nhóm đối tượng tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại xã Tân Thạnh, huyện Anh Minh, tỉnh Kiên Giang đã bị lực lượng công an huyện An Minh.
Phối hợp công an xã Tân Thạnh mật phục bắt quả tang.
Nghe tiếng truy hô, nhiều đối tượng đã nhanh chân chạy thoát.
Tại hiện trường, 9 đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật gồm ba con gà.
Hai hộp cựa sắt, hai bộ lắc tài xỉu, số tiền gần 20 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là ổ đánh bạc tổ chức với thủ đoạn rất tinh vi, có người cảnh giới từ xa.
Và hay thay đổi chuyển địa điểm để tránh sự truy bắt của công an.
Ngoài các con bạc trú tại địa phương, còn có nhiều đối tượng khác đến từ thành phố Cần Thơ.
Và tỉnh Cà Mau tham gia cá cược.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre đã khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Quốc Dũng, sinh năm 1980, ngụ xã Nhân Thạnh, thành phố Bến Tre.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép súng đạn.
Có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Vào ngày 14 tháng 11, Nguyễn Quốc Dũng cùng với Nguyễn Công Nên, sinh năm 1990.
Ngụ xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre, đến nhà Nguyễn Minh Dương, sinh năm một nghìn chín.
Ở xã Sơn Phú, huyện Giồng Trôm để đòi tiền nợ.
Tại đây các đối tượng xảy ra cự cãi nên người nhà của Dương đã gọi điện trình báo sự việc.
Đến công an xã Sơn Phú.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Sơn Phú triển khai nhanh lực lượng có mặt.
Tại hiện trường, lập biên bản sự việc.
Đồng thời qua kiểm tra trên người của Dũng, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng rulo.
Đã lắp đạn, bên trong ổ đạn có 6 viên đạn, đầu đạn bằng kim loại.
Tiếp tục kiểm tra xung quanh hiện trường, công an xã tiếp tục thu giữ một roi điện.
Một cây gậy ba khúc, một ống kim tiêm, một con dao nhọn.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Quốc Dũng, phát hiện thu giữ thêm một viên đạn.
Đầu đạn bằng kim loại, hai cái rìu, hai dao tự chế, một dùi cui, một bình xịt hơi cay.
Một gói ma túy, một cân tiểu ly.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Diễm Chi, 30 tuổi và Hồ Thị Mỹ Lợi, 37 tuổi.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn yêu cầu đặt đơn hàng tích điểm.
Để nhận phần thưởng, qua đó chiếm đoạt của nhiều người với số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Theo điều tra, Chi tuyển nhiều người làm nhân viên, cộng tác viên bán hàng, trong đó có Lợi.
Nhóm này thu thập dữ liệu các khách hàng mua nhiều hàng online, sau đó gọi điện xưng là người của siêu thị.
Thông báo trúng thưởng các món hàng giá trị hàng trăm triệu đồng.
Muốn nhận thưởng, khách hàng phải cung cấp hóa đơn mua hàng trước đó.
Vào cuộc điều tra, cảnh sát đã bắt Chi là nghi can cầm đầu đường dây lừa đảo.
Còn Lợi là nhân viên dưới quyền và nhiều người liên quan.
Ngoài bà Mai, cơ quan điều tra xác định nhóm chị đã lừa nhiều người mua hàng giỏm để chiếm đoạt tiền.
Liên quan đến hành vi khám chữa bệnh không phép và việc mạo danh giáo sư bác sĩ của ông Hà Duy Thọ.
Sở Y tế Tp Hcm đã có buổi làm việc với người này.
Trên trang YouTube tên bác sĩ Hà Duy Thọ có hơn 3,97 ngàn lượt đăng ký.
Ông Thọ được quảng bá là một bác sĩ chuyên gia dinh dưỡng ẩm thực hàng đầu Việt Nam.
Tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội năm 1996 và đã từng công tác tại một số bệnh viện lớn tại Hà Nội như Bạch Mai, Việt Đức.
Các thông tin chia sẻ trên kênh YouTube này đa số là về vấn đề dinh dưỡng và các phương pháp phòng ngừa điều trị bệnh.
Đặc biệt là bệnh ung thư.
Ông Thọ cũng là người vừa bị Sở Y tế tp Hcm xử phạt về hành vi khám chữa bệnh không có giấy phép.
Và mặc dù nhận là tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội năm 1997.
Nhưng ông Thọ chỉ học 3 năm y dược học dân tộc với bằng cấp y sĩ. Thì điều lên Sở Y tế là lý do là.
Dù không cung cấp được thông tin về tấm bằng bác sĩ của mình.
Nhưng ông Thọ vẫn nhận trả lời phỏng vấn báo chí với tư cách giáo sư bác sĩ Hà Duy Thọ.
Việc trả lời phỏng vấn trên báo có thể coi là kênh kiểm chứng gián tiếp.
Giúp người dân thêm tin tưởng vào chức danh giáo sư bác sĩ.
Cũng như những kiến thức mà ông này chia sẻ trên mạng xã hội.

Một cái tình trạng một người không phải là bác sĩ.
Hoạt động rất là nổi tiếng trên mạng xã hội và tôi đây thậm chí còn tin.
Những cái bài chia sẻ của ông ta tôi cũng tin, bởi vì tôi nghĩ ông ta là một bác sĩ uy tín.
Và rất nhiều kênh đưa tin và nhiều người theo dõi như vậy thì không những mà tôi mà còn như vậy.
Thì rất nhiều người có thể tin. Thì lỗi ở đây không những của phóng viên, báo chí khi đưa tin.
Phỏng vấn không xác minh về nhân thân của người đó tại cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Theo pháp luật hiện hành, việc mạo danh bác sĩ và nhân viên y tế là hành vi.
Bị nghiêm cấm và tùy theo mức độ vi phạm có thể bị xử lý hình sự về tội gian dối.
Hay lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tuy nhiên, không chỉ trường hợp ông Hà Duy Thọ.
Mà tình trạng mạo danh bác sĩ trên mạng xã hội đã tiếp diễn từ trước đến nay.
Những bác sĩ mạng xã hội này chia sẻ kiến thức không phải để phổ cập kiến thức cho người dân.
Mà mục đích chính là bán thuốc, thực phẩm chức năng kèm theo.
Thế nhưng, việc xử lý hành vi này lại gặp nhiều khó khăn vì nạn nhân ngại tố cáo.
nên cơ quan chức năng không đủ chứng cứ xử lý. Hầu như các cơ quan chức năng chỉ xử lý khi có các cái đơn từ và thường xử lý thì cũng chỉ xử lý phạt hành chính hoặc là tước chứng chỉ hành nghề trong một cái thời hạn nhất định mấy tháng, thì nó không thiệt hại đó nó không đáng gì so với những cái lợi nhuận mà họ thu lại được. Thì và tôi cho rằng là cái việc xử phạt này cần phải quyết liệt hơn, chẳng hạn như chúng ta cần phải tăng cái mức xử phạt nặng hơn nữa, nhiều hơn nữa, gấp nhiều lần hiện tại, hoặc chúng ta cần tước chứng chỉ hành nghề của cá nhân hoặc tổ chức hoạt động đó thời gian dài hơn nữa, và thậm chí khi có cái dấu hiệu hình sự thì tôi cho rằng là cũng cần phải khởi tố vụ án để điều tra, bởi vì cái tác hại của việc buôn bán thuốc không rõ nguồn gốc này hoặc là không tuân thủ đúng pháp luật này, thuốc giả này thì nó để lại những cái hậu quả.
Được biết, sau khi bị thanh tra Sở Y tế tp Hcm xử phạt về hành vi khám chữa bệnh không phép.
Thì ngày 16 tháng 11, ông Thọ đã đến Sở Y tế làm việc.
Những nơi ông Thọ được quảng bá.
Là đã từng làm việc như Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Bạch Mai.
Đều phủ nhận thông tin này.
Việc lan truyền những clip tư vấn dinh dưỡng được cho là thiếu căn cứ khoa học của ông.
Khiến các chuyên gia y tế bức xúc vì có thể ảnh hưởng tiêu cực đến người bệnh.
Nếu họ tin và làm theo.
Ngày 23 tháng 11, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường 15.

Trao thưởng cho tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong trấn áp tội phạm.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tập thể và 4 cá nhân được trao thưởng gồm Ban Chỉ huy quân sự phường 15 quận 8.
Anh Trịnh Thanh Phong, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường 15 quận 8.
Ba chiến sĩ dân quân thường trực gồm anh Nguyễn Đăng Khoa, anh Huỳnh Thanh Hiệp.
Anh Nguyễn Tấn Phát.
Trước đó, vào lúc 16 h 45 phút ngày 21 tháng 11.
Theo thông tin từ người dân thông báo có đám cháy lớn trên địa bàn.
Anh Trịnh Thanh Phong đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường đám cháy.
Tại căn nhà trong hẻm 260 đường Lưu Hữu Phước.
Lúc này, phía trước nhà có một thi thể với rất nhiều vết đâm trên người.
Bên trong nhà có hai trẻ nhỏ, cửa phía ngoài bị khóa trái, tình thế vô cùng nguy cấp.
Anh Phong đã nhanh chóng báo cáo cấp trên, tri hô và cùng người dân xung quanh.
Nhanh chóng dập tắt đám cháy, không để cháy lan sang những nhà xung quanh.
Nhận được tin báo, đối tượng tình nghi đốt nhà đang trên đường lẫn trốn.
Anh Phong đã huy động thêm 3 chiến sĩ dân quân thường trực của phường.
Gồm anh Nguyễn Đăng Khoa, anh Huỳnh Thanh Hiệp và anh Nguyễn Tấn Phát.
Cùng với người dân tổ chức truy đuổi nghi phạm từ đường Lưu Hữu Phước.
Qua đường Mễ Cốc đến hẻm số 5 thì phát hiện đối tượng.
Đến chân cầu Nguyễn Tri Phương, quận 5 thì tổ truy bắt đã đuổi kịp nghi phạm.
Nghi phạm rất manh động, chống trả quyết liệt, nhưng với tinh thần dũng cảm.
Lực lượng dân quân đã áp sát, quật ngã và khống chế nghi phạm bàn giao cho công an xử lý.